Tập đoàn VNPT và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh chính thức ký kết thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực viễn thông, công nghệ thông tin và truyền thông.
Việc Trung ương Đoàn ứng dụng công nghệ thông tin trong mọi hoạt động của đơn vị không nằm ngoài xu thế phát triển chung của đất nước và trên thế giới.
Với thỏa thuận hợp tác này, tập đoàn VNPT sẽ ưu tiên triển khai, cung cấp các sản phẩm dịch vụ công nghệ thông tin truyền thông.
Nhằm nâng cao ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi, góp phần vào sự nghiệp bồi dưỡng.
Giáo dục thế hệ trẻ Việt Nam chủ động tích cực tiếp thu, ứng dụng khoa học công nghệ, khích lệ tinh thần khởi nghiệp, sáng tạo, nâng cao năng lực nắm bắt, thích ứng với cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cũng tại buổi lễ ký kết, đại diện lãnh đạo VNPT và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã cùng nhau bấm nút chính thức khai trương.
Cổng hệ thống quản lý văn bản điều hành công việc do VNPT triển khai cho Trung ương Đoàn.